Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé